Nhằm xây dựng du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, phát triển tiềm năng của các khu du lịch trên địa bàn.
Chiều ngày 16 tháng 10, trường Cao đẳng Lào Cai đã tổ chức đối thoại giữa sinh viên và các đơn vị kinh doanh du lịch.
Qua đó giúp các em sinh viên hiểu biết thêm và tìm kiếm cơ hội việc làm.
Lào Cai là tỉnh có thế mạnh để phát triển du lịch, thu hút hàng triệu du khách mỗi năm.
Tuy nhiên, theo đánh giá hiện nay, nguồn nhân lực có trình độ chỉ chiếm khoảng 40%.
Tại buổi đối thoại, đại diện các cơ sở kinh doanh du lịch đã chia sẻ về thế mạnh của du lịch Lào Cai.
Và nhu cầu tuyển dụng của các đơn vị. Từ đó các bạn sinh viên đặt câu hỏi để tìm hiểu kỹ hơn.
Về các vấn đề liên quan đến ngành du lịch và dịch vụ tại địa phương.
Thông qua buổi đối thoại, ban tổ chức mong muốn các bạn sinh viên có cơ hội thực tế.
Trao đổi trực tiếp để hiểu hơn về ngành du lịch của tỉnh, đồng thời cũng giúp các đơn vị kinh doanh.
Tiếp cận nguồn nhân lực chất lượng là con em đồng bào các dân tộc Lào Cai.
Được đào tạo bài bản, góp phần đưa du lịch Lào Cai nói chung và du lịch Sapa nói riêng.
Lên một tầm cao mới, xứng đáng với khu du lịch quốc gia.